Bệnh nhi là cháu Hát, 2 tuổi, sống tại Hà Nội, có biểu hiện ngứa khó chịu ở vùng hậu môn nên thường xuyên cho tay xuống gãi.
Thấy con có biểu hiện bất thường, mẹ bé Hát đã kiểm tra và phát hiện hậu môn của con có nốt ruồi to bằng hạt đỗ.
Ban đầu gia đình nghĩ con bị ngứa gãi mới xuất hiện nốt như vậy nên chỉ vệ sinh không cho đi khám.
Sau một tuần, nốt sùi vẫn không đỡ và có xu hướng to lên.
Qua tìm hiểu, mẹ bé Hát cũng nghi ngờ con mắc bệnh sùi mào gà nhưng lại chủ quan cho rằng bệnh chỉ lây qua đường tình dục nên không cho bé đi khám.
Tình trạng bệnh ngày càng nặng nên gia đình đã đưa Hát đi khám chuyên khoa gia liễu.
Với các khối sùi màu hồng nhạt ở mép hậu môn bé Hát có đường kính khoảng gần 1 cm nên bác sĩ nghi ngờ bé mắc sùi mào gà.
Kết quả xét nghiệm cũng khẳng định bé Hát đã mắc sùi mào gà.
Thông tin về ca bệnh, Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Tiến Thành, thành viên Hội Da liễu Việt Nam cho biết.
Nguy cơ vô sinh, nguy cơ hẹp niệu đạo, ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống sau này. Hoặc là ở người phụ nữ lây vào cổ tử cung, đúng không ạ? Lây.
Vào thành âm đạo, lên cổ tử cung, nó tạo ra khối sùi, gây chèn ép, gây chảy máu, ảnh hưởng sức khỏe của bạn.
Cái đó. Đồng thời là nó khi nó viêm nhiễm lên lâu lâu ngày như vậy thì cũng ảnh hưởng đến quá trình.
Sinh sản của người phụ nữ sau thai. Đặc biệt hơn nữa, nếu như có sùi ở người phụ nữ có thai thì sao? Thì rất là.
Đúng không ạ? Sùi mào gà ở phụ nữ có thai thì khối sùi phát triển rất là nhanh và việc điều trị.
Vô cùng khó khăn và khi điều trị chắc chắn rồi nó có nguy cơ ảnh hưởng đến em bé. Đấy. Và việc tiếp theo nữa.
Là gì? Khối sùi mào gà, đặc biệt là những típ mà nguy cơ cao, ví dụ như 16, 18 nó có nguy cơ gây ung thư.
Dương vật, ung thư cổ tử cung và ung thư những vị trí mà khối sùi bị lâu ngày mà không được điều trị.
Chắc chắn rồi, có những bệnh nhân đến khám bị khối sùi 2, 3 năm rồi, có người lâu hơn nữa. Và.
Khi đến khám thì bạn có một ung thư dương vật rất là rõ. Tại vì bạn em bé này, bạn ấy rất chắn là bạn.
Không hợp tác bác sĩ rồi, bạn nhỏ nên việc điều trị khó khăn hơn rất là nhiều so với người lớn. Thì điều trị sùi mào.
Gà có rất nhiều công nghệ điều trị. Có những công nghệ là áp nitơ lạnh, có những công nghệ điều trị.
Bằng CO2, có những công nghệ điều trị bằng những công nghệ laser xung dài, tức là có rất rất nhiều.
Công nghệ. Thì với em bé này thì việc làm sao để mình hài hòa giữa việc là gì? Em bé hợp tác.
Mình, đúng không? Tức là mình phải giữ cuốn chăn để điều trị cho con, hoặc cần thiết hơn nữa thì nếu.
Như quá nhiều thì mình phải gây mê cho con. Vì trường hợp này không quá nhiều thì không cần gây.
Mình điều trị mình chỉ cuốn chăn và giữ em bé điều trị một chút, bốc tay không tổn thương bằng laser.
CO2 và kết hợp với quang trị liệu để cho em bé sau khi quá trình điều trị. Thì hiện tại sau quá trình.
Điều trị được 2 tuần thì tổn thương em hiện tại sùi mào gà thì chưa lên, chắc chắn rồi. Hiện tại thì chưa.
Lên thôi, nhưng có thể là sau này 1 tháng, 2 tháng và lâu hơn vẫn có nguy cơ bị tái phát. Chính.
Vì thế em bé định kỳ phải 2 tuần đến 1 tháng là em bé cho em bé qua kiểm tra một lần. Mình hy vọng rằng tương lai.
Lần thì em bé sẽ kiểm soát hoàn toàn và con sẽ khỏi bệnh hoàn toàn. Nếu sùi mào gà, bạn điều trị sớm.
Nếu sùi mào gà bạn điều trị đúng, với cơ thể bạn khỏe mạnh, không bị suy giảm các sức đề kháng, không.
Bị cơ thể bạn hoàn toàn như bình thường, không bị mắc các bệnh mà gây tổn thương sức đề kháng cho bạn.
Thì sùi mào gà điều trị sớm khỏi hoàn toàn. Khỏi hoàn toàn là như nào? Tức là bạn sinh hoạt như.
Bình thường, không lây nhiễm với người khác, vẫn có thể sinh con, quan hệ bình thường.
Không hề lo lắng chuyện gì cả. Và sùi mào gà khỏi là khi nào? Khi từ 3 tháng đến 6 tháng bạn cảm giác.
Rằng được khám bác sĩ chuyên khoa da liễu, bác sĩ khẳng định bạn là gì? Không có tổn thương sùi.
Lâm sàng. Có thể sau 6 tháng, 9 tháng bạn có thể kiểm tra một lần nữa bằng PCR để tiếp xem là có phát.
Hiện ra virus HPV hay không. Nhưng việc xét nghiệm đó cũng chỉ là tham khảo thôi, lâm sàng là quan.
trọng nhất việc sẽ khám lý lâm sàng sẽ giúp bạn biết là gì sáu tháng chín tháng hoặc ngày hai tháng bạn
không có xùi thì chắc chắn rằng đây là bạn đã có một tin vui cho các bạn và các bạn có thể tìm
Chắc chắn rằng đây là bạn đã có một tin vui cho các bạn, đó là gì? Bạn đã sắp khỏi hoàn toàn sùi mào gà. Để phòng bệnh sùi mào gà, bác sĩ Thành khuyên mọi người.
Hãy quan hệ tình dục an toàn, chung thủy một vợ một chồng. Có trường hợp dùng bao cao su nhưng vẫn nhiễm.
Sùi mào gà bởi dụng cụ này chỉ che được phần thân dương vật, trong khi virus gây bệnh lây qua dịch.
Tiết và xuất hiện ở nhiều bộ phận khác như miệng, mắt, hậu môn, bác sĩ Thành khuyến cáo. Ngoài ra, chăm.
Sinh hoạt hàng ngày cần vệ sinh cá nhân sạch sẽ, đặc biệt dùng riêng và giặt riêng đồ cá nhân như.
Khăn mặt, khăn tắm, bàn chải đánh răng, đồ lót để không lây bệnh cho các thành viên trong gia đình. Đặc biệt khi.
Mắc bệnh cần phải đến các cơ sở uy tín được cấp phép và có bác sĩ chuyên khoa thăm khám để tránh.